Kính thưa quý vị và các bạn, ở bất kỳ thời điểm nào, mỗi khi có những vụ án xảy ra thì các chiến sĩ cảnh sát hình sự sẽ sớm có mặt tại hiện trường, nhanh chóng thu thập chứng cứ, nghiên cứu kỹ dấu vết để giải mã vụ án, từ đó dựng chân dung đối tượng khả nghi, có hướng điều.
Với kết quả khám nghiệm, lực lượng công an đã tiến hành họp để đưa ra những nhận định đầu tiên.
Tại biên bản khám nghiệm hiện trường vào ngày 3 tháng 2 năm 2008, xác định hiện trường xảy ra vụ án là cửa hàng vàng bạc Phú Quý, cũng là nhà riêng của nạn nhân.
Tại sàn phòng khách có nhiều vết máu và có sự giằng co.
Dưới sàn nhà có một chiếc nhẫn bạc.
Toàn bộ khung kính dưới sàn nhà bị phá vỡ.
Giám định tử thi xác định ông Nguyễn Quang Trung có 3 vết thương ở phía đằng sau đầu, làm vỡ hộp sọ dẫn đến tử vong.
Cái việc khám nghiệm hiện trường rất là tỉ mỉ.
Khám nghiệm theo đúng một cái quy trình và cái vấn đề là ở đây là thực sự là tỉ mỉ, khách quan, thận trọng.
Trong đó thì chúng tôi cũng thu lượm một số dấu vết rất là quan trọng.
Ví dụ dấu vết vân tay trên một số đồ vật.
Trong có ấm nước cũng như chén nước.
Và một số cái dấu vết vân tay trên tủ kính và cũng như là cái vi vết ở đây là có dấu vết máu rất là nhỏ.
Và phải nói rằng là cái cán bộ kỹ thuật hình sự ở đây, cái việc mà phát hiện và thu lượm dấu vết rất là đảm bảo.
Về mặt quy định của pháp luật và cũng như là về mặt nghiệp vụ.
Do vậy đã thu được cái dấu vết máu ở đó.
Và cái đó cũng là một cái căn cứ để chúng tôi xác định sau này.
Xác định là.
Giám định được gen.
Và xác định chính xác là hung thủ.
Qua cái kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Và cũng như là cái kết luận thì nhận định là.
Xác định là ông Trung này bị vật tày.
Bị vật tày đập vào đầu.
Chúng tôi nhận định rằng là cái công cụ gây án là cái vật tẩy.
Và cái quá trình khám nghiệm hiện trường thì không thu lượm được cái.

Ngay sau khi án mạng xảy ra, khu phố của nạn nhân sinh sống chìm trong nỗi hoảng sợ.
Không còn không khí sinh hoạt đón Tết như bình thường.
Những cánh cửa thường xuyên khép kín, người người hạn chế ra khỏi nhà.
Mọi hoạt động dường như tạm dừng.
Nỗi lo lắng của nạn nhân là nỗi lo lớn nhất và cũng là động lực mạnh mẽ nhất.
Buộc các cán bộ chiến sĩ thuộc cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái.
Nhanh chóng tìm ra chân tướng vụ án.
Trước tính chất đặc biệt nghiêm trọng và phức tạp của vụ án.
Ban giám đốc công an tỉnh Yên Bái đã quyết định xác lập chuyên án.
Tập trung xác lập các nhiệm vụ cao nhất để truy xét, bắt giữ đối tượng.
Chỉ một nhận định được ban chuyên án gây ra, đây là vụ án giết người cướp tài sản.
Kẻ nào đã ra tay tàn độc như vậy?
Đối với cái vụ án này xảy ra ở cái địa bàn đấy là nơi trung tâm, đông dân cư.
Và cái hoạt động kinh doanh của người dân cũng rất là nhiều.
Và đúng vào cái dịp Tết Nguyên đán và cái vụ án ra đặc biệt nghiêm trọng.
Giết người và cướp tài sản.
Do vậy tạo nên cái tâm lý hoang mang đối với người dân.
Không được gọi là trong góc độ là về tâm lý chung.
Cũng như là cái vấn đề trong sắm Tết, dịp Tết Nguyên đán nó ảnh hưởng rất nhiều.
Tình hình an ninh trật tự ở địa bàn.
Sau khi xác định động cơ gây án của đối tượng là.
Cướp tài sản.
Ban chuyên án đã nhanh chóng đưa ra các hướng điều tra.
Song song với việc dựng chân dung đối tượng nghi vấn.
Các anh đã tiến hành rà soát tất cả các đối tượng có tiền án.
Bất hảo trên địa bàn.
Bên cạnh đó, một tổ trinh sát lấy thông tin dựng lên các mối quan hệ của nạn nhân.
Nhưng thời điểm xảy ra vụ án mạng chính vào ngày 27 Tết Nguyên đán.
Khi người dân đang bận rộn sắm sửa đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Điều này đồng nghĩa với việc các chiến sĩ công an tỉnh Yên Bái sẽ phải băng qua Tết để đánh án.
Thêm vào đó, việc lấy thông tin từ dân chúng xung quanh cũng gặp không ít khó khăn.

Ở thời điểm những ngày cuối năm, khu vực gây án tại cửa hàng vàng bạc cũng là nhà riêng của nạn nhân trên khu phố đông đúc người qua lại. Nhưng đối tượng lại dễ dàng gây án và rời khỏi hiện trường.
Ban chuyên án quay lại xuất phát điểm của vụ án, căn cứ vào những dấu vết để lại tại hiện trường, thì đối tượng gây án nhận định chỉ có một người và đối tượng hẳn phải có một thời gian tiếp cận khảo sát địa bàn, nắm được lai lịch và giờ giấc sinh hoạt của nạn nhân, thì mới có thể lên kế hoạch để thực hiện vụ án.
Để đưa kẻ thù ác ra trước ánh sáng pháp luật, buộc ban chuyên án không thể bỏ qua một giả thuyết nào.
Để phục vụ cho mục đích điều tra, các điều tra viên phải xác minh các thành viên cũng như những mối quan hệ xung quanh ông Nguyễn Quang Trung.
Quá trình điều tra xác định ông Trung là người hiền lành, có ba đời vợ, nhưng vào thời điểm xảy ra vụ án đều đã ly hôn.
Người vợ thứ nhất có với ông một người con, người vợ thứ hai có ba người con và người vợ thứ ba có ba người con.
Người vợ thứ ba đã ly hôn từ tháng 3 năm 2007. Vào cái thời điểm.

Mối quan hệ rất là rộng nên là ngay sau khi vụ án xảy ra thì công an tỉnh Yên Bái đã thành lập rất nhiều tổ công tác xác minh ở nhiều địa phương, đấy, từ miền Trung đến các huyện vùng sâu vùng xa.
Đến Yên Bái để xác minh tất cả các người có liên quan, mối quan hệ đối với nạn nhân để muốn tìm ra cái tung tích đối tượng phạm tội.
Thế nhưng cái thời điểm đó như các đồng chí biết là nó vào 28, 29 Tết. Thế những ngày đó theo cái phong tục tập quán của Việt Nam.
Thì cán bộ công an đến để xác minh và lấy lời khai rất là khó khăn. Đấy, nhiều khi người dân cũng không hợp.
Tác cũng e ngại, lúc ấy là đầu năm thì thấy là cái cản trở mà cho quá trình mà truy xét nóng đối với vụ án này. Từ việc xác định nhân thân nạn nhân, ban chuyên án đã dựng lên các mối làm ăn buôn bán.
Từ việc xác định nhân thân của ông Nguyễn Quang Trung, ban chuyên án đã dựng lên những mối làm ăn buôn bán.
Mâu thuẫn quan hệ xã hội của ông Nguyễn Quang Trung.
Tuy nhiên, kết quả xác minh thu được, tất cả họ đều không có bất minh về thời gian.
Hoặc biểu hiện khác lạ về tâm lý, không có dấu hiệu về phạm tội.
Cái địa bàn ở phường này nó là một cái nơi mà gọi là kinh doanh, rất nhiều cửa hàng, rất nhiều các hoạt động kinh doanh khác.
Cũng như là cái nơi tập trung rất là đông dân cư, trong đó có cái khu liên hiệp thể thao, các trường thể thao.
Và cái nơi mà ở đấy thì cũng là cái nơi kinh doanh buôn bán, có rất nhiều người dân ở các địa phương khác đến để kinh doanh.
Làm việc cũng như là làm thuê ở cái địa bàn đó.
Và cũng như là cái bản thân là cái cá nhân của ông này, nhân thân của ông này thì sống là ly thân với vợ con.
Và cái mối quan hệ nam nữ thì qua quá trình xác minh chúng tôi cũng thấy rằng cũng tìm hiểu một số người phụ nữ.
Và cũng như là cái vấn đề là ở cái địa bàn đó thì cái đối tượng hình sự, đối tượng có tiền án tiền sự.
Về ma túy, về hình sự thì cũng tương đối nhiều.
Do vậy cái diện đối tượng chúng tôi đặt ra ở đây là.
Có thể là những cái đối tượng liên quan đến cái vấn đề là có tiền án tiền sự.
Hai là có thể liên quan đến tình ái, ghen tuông hoặc là có những đối tượng cơ hội khác.
Có thể lợi dụng cái việc mua bán vàng dịp Tết đấy, sơ hở là có thể đánh giết nạn nhân để cướp tài sản.
Vào thời điểm này, các cán bộ chiến sĩ được giao nhiệm vụ vào cuộc với mục tiêu cao nhất là nhanh chóng bắt giữ kẻ thù ác.
Cùng với việc xác minh mối quan hệ của nạn nhân.
Công an tỉnh Yên Bái đã tiến hành rà soát hàng trăm đối tượng hình sự tệ nạn, cờ bạc, thanh thiếu niên hư ở trên địa bàn.
Quá trình tiến hành hoạt động, điều tra, xác minh được tổ chức trên địa bàn nhiều tỉnh phía Bắc và kéo dài đến Thừa Thiên Huế.
Thế nhưng tất cả các đối tượng được cho vào danh sách hiểm nghi đều có bằng chứng ngoại phạm.
Vụ án dường như đang thử thách những người làm công tác điều tra.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Yên Bái thì với.

Và đặc biệt đối với chúng tôi là những người làm nghề điều tra phòng chống tội phạm.
Vì khi mà có trọng án xảy ra thì có thể chúng tôi xác định đây là một cái nhiệm vụ là quan trọng nhất.
Thì lúc đó không thể xác định là cái việc là Tết nhất hay cuộc sống đời tư nữa.
Thì tất cả là tập trung vào công việc và làm sao với một ước mong quan trọng nhất là sớm tìm ra thủ phạm.
Bởi vì mỗi vụ trọng án xảy ra thì cho dù là hoàn cảnh nào thì nó cũng tước đi tính mạng của mỗi con người.
Do vậy chúng tôi xác định mà không có Tết trong những, kể cả những ngày nghỉ Tết thì nếu trọng án xảy ra thì luôn luôn sẵn sàng lên đường.
Chứ không quản ngại là đó là ngày lễ, ngày Tết.
Đó thì cũng không ảnh hưởng đến cái tâm lý.
Cái cản trở ở đây không phải là phía cán bộ chiến sĩ công an.
Mà cái khó khăn là do quá trình người dân đang vui Tết đón xuân thì quá trình mà cán bộ công an đến để tiếp xúc mà thu thập thông tin thì nó khó khăn.
Không loại trừ khả năng đối tượng là người ở tỉnh ngoài đến.
Từ đó, các nhà nghỉ ở khu trọ xung quanh khu vực nhà ở các nạn nhân cũng được các trinh sát tiến hành ra soát thận trọng.
Tập trung đối tượng là nam giới ở một mình, giờ giấc đi về thất thường và không giao tiếp với người bên ngoài.
Thành phố Yên Bái khi đó, nhà nghỉ, khách sạn xung quanh, khu vực nạn nhân sinh sống rất ít.
Hơn nữa cũng rất ít nhà trọ cho thuê.
Vào thời điểm này, thường thì việc xác minh những đối tượng cũng tương đối đơn giản.
Như ở thời điểm giáp Tết thì những người thuê trọ đã về hết, mọi người vội vã chuẩn bị đón năm mới.
Nên điều đó đã gây ra không ít khó khăn cho lực lượng điều tra.
Khi mà mới đến hiện trường thì cái diện đối tượng rất là rộng.
Bởi vì thứ nhất, đây là một cửa hàng tiệm vàng thì có rất nhiều người đến để giao dịch.
Và nó rất thuận tiện giao thông đi lại.
Nên cái việc mà xác định khoanh vùng đối tượng ngay từ đầu là rất là khó khăn.
Không như trong những vụ án mà xảy ra những vùng sâu vùng xa thì có diện đối tượng có thể khoanh vùng nó hẹp được.
Nhưng đây là giữa trung tâm thành phố và cái mật độ tham gia giao thông, nhất là những dịp cuối năm thì rất đông người qua lại.
Nên cái đó là cái khó khăn cho quá trình của chúng tôi khoanh vùng đối tượng.
Đấy, nên là cái diện đối tượng chúng tôi phải rà soát rất là đông, rất nhiều diện đối tượng.
Mà cái cản trở nữa là lúc đó là người dân thì đang tập trung mà đi sắm Tết.
Nên cái việc mà người ta phối hợp với cơ quan công an làm việc khó khăn cho công tác điều tra vụ án này.
Với quyết tâm phá án một cách nhanh nhất, các trinh sát đã vượt qua một cách khó khăn để xác minh tất cả các nhà nghỉ, khu trọ trong vòng bán kính 2 km với hiện trường vụ án để truy tìm hung thủ.
Vào thời điểm này, các anh đã thu được thông tin quan trọng, đó là có người sống ở khu vực nhà trọ cách nhà nạn nhân chưa đầy 1 km, làm nghề xe ôm, có biểu hiện bất thường về tài chính.
Người này quê ở Lạng Sơn, anh ta khoe là có rất nhiều tiền để về quê ăn Tết.
Từ thông tin quan trọng này, bàn chuyên án đã cử một mũi công tác đến Lạng Sơn.
Nhiệm vụ của tổ công tác này là tìm về nhà của người lái xe ôm này và xác minh được số tiền hắn khoe có phải là thật, và nếu là thật thì từ đâu mà có.
Chuyến công tác này, các chiến sĩ đặt rất nhiều hy vọng vì đang có thể là nút thắt của vụ án.
Tại đây, anh ta rất hợp tác và thành khẩn khai báo kết quả là số tiền anh ta có được là do chơi cờ bạc mà có.
Cái vụ án nó xảy ra vào dịp Tết và cái việc mà tổ chức điều tra xác minh thì rất nhiều địa phương gặp rất nhiều cái khó khăn.
Cũng như là cái trên đường đi và cũng như ở các địa phương với thời tiết mưa phùn và mưa gió như vậy.
Với nỗ lực và của cá nhân thì chúng tôi cũng đã cố gắng làm sao để hoàn thành nhiệm vụ sớm nhất.
Lúc này, phòng kỹ thuật hình sự cũng đưa ra nhiều dấu vết quan trọng tại hiện trường vụ án.
Đó là ngoài dấu máu của nạn nhân, còn có một vết máu rất nhỏ nghi là của đối tượng để lại.
Và một dấu vân tay trên đồ đạc cửa cạnh nạn nhân.
Đưa đi giám định, cơ quan điều tra đã có trong tay mẫu gen và vân tay mờ.
Đây có thể là manh mối duy nhất của vụ án sau cuộc điều tra dài không có kết quả.
Từ kết quả này, ban chuyên án đã gửi mẫu giám định đến công an các tỉnh trên toàn quốc để phối hợp xác minh đối tượng.
Thế nhưng, việc này không phải là chuyện đơn giản bởi nước ta, hệ thống quản lý dân cư chưa được hiện đại.
Thêm vào đó, mẫu dấu vân tay lấy được tại hiện trường cũng rất mờ.
Cái này thì qua công tác khám nghiệm hiện trường thì chúng tôi cũng thu rất nhiều những dấu vết để sau này phục vụ cho công tác truy xét, truy nguyên đối tượng sau này.
Những dấu vết để lại hiện trường từ những vết thương trên người bị hại cũng như là dấu vết để lại trên cái mặt kính của cái tủ chứa vàng.
Cũng như là những chiếc nhẫn bạc rơi trên hiện trường và những dấu vết dày trên hiện trường.
Có thể nói là được thu thập rất tỉ mỉ, kỹ lưỡng, thận trọng, nó phục vụ rất tốt cho cái quá trình mà chứng minh tội phạm sau này.
Bên cạnh đó, ban chuyên án nhận định số vàng mà đối tượng cướp được sẽ phải bán đi để tiêu xài.
Vì thế, một tổ trinh sát được cử đi tất cả các tiệm vàng bạc cầm đồ trong khu vực toàn tỉnh và các tỉnh lân cận để xác minh thông tin.
Thế nhưng sau rất nhiều ngày ra sức tìm kiếm, công sức ban chuyên án đổ ra không nhỏ, nhưng công tác điều tra vẫn không có kết quả.
Muốn làm sao tiến hành tổ chức điều tra xác minh hiệu quả nhất.
Bắt giữ đối tượng để làm sao có một cái Tết nó thật sự là yên lành và cũng như là mong muốn anh em trở về với gia đình để đón cái Tết.
Từng ấy thời gian trôi qua, tung tích của hung thủ sát hại ông Nguyễn Quang Trung càng mịt mờ, càng khiến quyết tâm truy tìm, bắt giữ kẻ thù ác của các chiến sĩ công an tỉnh Yên Bái thêm nung nấu.
Bởi với các anh, kẻ ác còn chưa phải đền tội thì các anh còn mang món nợ với nhân dân.
Vậy đối tượng nào là kẻ thù ác và bằng cách gì hắn đã qua mắt được cơ quan chức năng trong một thời gian dài như vậy?
Câu trả lời sẽ có trong kỳ tiếp theo của hồ sơ vụ án phát sóng vào khung giờ này tuần sau.
xin được tạm biệt và hẹn gặp lại